Bộ Công Thương đã tổ chức lễ ra quân hành trình xanh, đi bộ và đạp xe hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất.
Với sự tham gia của các đại sứ và hơn 1.000 tình nguyện viên trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sau lễ ra quân hành trình xanh, đi bộ và đạp xe được phát động tại quảng trường Cách mạng tháng 8, Hà Nội.
Hơn 1.000 tình nguyện viên đã cùng các đại sứ diễu hành trên các tuyến phố lớn của thủ đô và đi bộ quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đây là năm thứ 9 chiến dịch Giờ trái đất 2017 được tổ chức tại Việt Nam.
Chiến dịch sẽ khuyến khích, kêu gọi cộng đồng cùng nhau thay đổi từ những hành động nhỏ nhất như tắt những thiết bị điện không cần thiết trong vòng một giờ.
Mỗi hành động nhỏ sẽ mang đến ý nghĩa lớn, góp phần thay đổi nhận thức cộng đồng về bảo vệ môi trường, tiết kiệm năng lượng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Sau lễ phát động, các hoạt động bên lề khác hưởng ứng chiến dịch sẽ được tổ chức trong suốt tháng 3 trên phạm vi cả nước.
Nghi thức tắt đèn sẽ diễn ra từ 20 h 30 đến.
21 h 30 ngày 25 tháng 3 năm 2017 tại quảng trường Cách mạng tháng 8, Hà Nội.